Văn phòng Chính phủ đã ban hành văn bản hỏa tốc chỉ đạo UBND thành phố Đà Nẵng, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Y tế tăng cường phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thủ tướng yêu cầu thành phố Đà Nẵng khẩn trương thực hiện quyết liệt các chỉ đạo tại cuộc họp thường trực chính phủ về phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Khoa học và Công nghệ hỗ trợ Đà Nẵng đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin để truy vết trên diện rộng.
Nhất là các trường hợp có nguy cơ lây nhiễm, kể cả khách du lịch.
Bộ Y tế thì hỗ trợ Đà Nẵng tăng cường năng lực xét nghiệm, điều trị, điều tra, giám sát dịch, nhất là các đối tượng và các khu vực có nguy cơ cao.